Cả nước ngày hôm nay đã ghi nhận 16.040 ca nhiễm mới, trong đó 14 ca nhập cảnh và 16.026 ca ghi nhận trong nước tại 62 tỉnh, thành phố.
Riêng thủ đô Hà Nội lần đầu vượt mốc 3.000 ca.
Về tình hình điều trị bệnh nhân COVID-19, số bệnh nhân được công bố khỏi bệnh trong ngày hôm nay là 4.290 ca.
Chuyển sang các tin tức về an ninh trật tự.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Vĩnh Long vừa khởi tố bắt tạm giam 4 tháng đối với Nguyễn Kim Long, trú tại huyện Tam Bình về hành vi giết người.
Vào đêm 28 tháng 12 năm 2021, Long đã dùng kéo đâm vào người Hồ Minh Nhật và Lê Bảo Vũ làm cả hai tử vong.
Nguyên nhân là do trước đó Long nhắc nhở một người trong nhóm của Nhật chạy xe mô tô nẹp bô gây tiếng ồn.
Khi đến nhà Long, nhóm này đã đập phá hàng rào. Trong lúc xô xát, Long dùng kéo đâm vào hai nạn nhân.
Công an tỉnh Lạng Sơn vừa triệt phá đường dây đưa và nhận hối lộ trong việc sắp xếp xe xuất khẩu hàng hóa tại khu vực cửa khẩu quốc tế Hữu Nghị.
Khởi tố vụ án, khởi tố bị.
Can và tạm giam đối với Đinh Văn Thìn, Nông Tuấn Anh và Lâm Văn Hưởng đều là cán bộ đội quản lý trật tự đô thị huyện Cao Lộc, tỉnh Lạng Sơn về hành vi đưa và nhận hối lộ.
Thủ đoạn của các đối tượng là lợi dụng tình trạng xe xuất khẩu hàng hóa ùn ứ ở bãi trung chuyển chờ xuất khẩu, rồi tìm những xe đã được cấp phiếu xếp xe xuất khẩu hàng hóa.
Nhưng do hàng bị hỏng hoặc quay đầu đổi đầu container để đưa những xe mới vào vị trí xe cũ với giá từ 100 triệu đồng đến 300 triệu đồng một xe nhằm thu lời bất chính trên 500 triệu đồng.
Với hành vi cướp tài sản và bắt giữ người trái pháp luật, 6 đối tượng vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Thái Nguyên khởi tố vụ án, khởi tố bị can để điều tra làm rõ.
Các đối tượng này gồm Nguyễn Văn Vụ, Nguyễn Văn Hoàng cùng chú tại xã Bình Sơn, thành phố Sông Công, Hoàng Thị Đèo.
Nguyễn Văn Huấn, Triệu Đức Đông cùng chú tại huyện Đại Từ và Ma Văn Hiền chú tại tỉnh Bắc Kạn.
Các đối tượng đã khống chế đánh đập một công dân rồi yêu cầu người này phải giao nộp số tiền 60 triệu đồng.
Khi đã đưa đủ 60 triệu đồng, nhóm trên mới thả tự do cho bị hại.
Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Quảng Trị vừa phối hợp với các lực lượng chức năng có liên quan.
Bắt giữ hai đối tượng khi đang vận chuyển 10 kg ma túy đá trên quốc lộ 9 thuộc địa phận xã Đắc Rông, huyện Đắc Rông.
Cụ thể vào khoảng 4 giờ ngày 12 tháng 1, tổ tuần tra kiểm soát thuộc trạm cảnh sát giao thông Đắc Rông.
Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Quảng Trị phát hiện xe ô tô do Nguyễn Đình Hưng, chú huyện Cam Lộ điều khiển.
Có biểu hiện nghi vấn nên đã dừng xe để kiểm tra.
Qua kiểm tra phát hiện tại ghế trước của người khách là Phan Văn Trường, chú huyện Triệu Phong, tỉnh Quảng Trị.
Có một bọc ni lông chứa nhiều gói màu vàng nghi là ma túy đá có trọng lượng khoảng 10 kg nên đã tiến hành khống chế đối tượng.
Bước đầu Trường khai nhận vận chuyển thuê số ma túy này cho một người khác với tiền công 7 triệu đồng.
Trước tình hình tội phạm ma túy trên tuyến biên giới diễn ra phức tạp với nhiều thủ đoạn tinh vi, nhất là vào dịp cuối năm.
Thời gian qua, lực lượng công an xã và đồn biên phòng Triềng Khương, huyện Sông Mã, tỉnh Sơn La đã tăng cường phối hợp.
Triển khai nhiều biện pháp đấu tranh nhằm bảo vệ sự bình yên và hạnh phúc cho nhân dân.
Tại bản Liên Hồng.
Triềng Khương, huyện Sông Mã, đồn biên phòng Triềng Khương phối hợp với các lực lượng chức năng phá chuyên án bắt giữ đối tượng Nguyễn Xuân Tung.
Sinh năm 1977, trú tại xã Triềng Khương về hành vi mua bán trái phép chất ma túy, thu giữ 2.400 viên ma túy tổng hợp.
Khoảng 320 gam nhựa thuốc phiện và một số tăng vật liên quan.
Đây là một trong nhiều vụ án đồn biên phòng Chiềng Khương phối hợp với các lực lượng công an xã phát hiện bắt giữ. Khó khăn đấy trong quá trình đấu tranh ấy là các đối.

Xã Triềng Khương, huyện Sông Mã có gần 27 km đường biên tiếp giáp với nước Lào, có nhiều đường mòn, đường tiểu ngạch.
Thuận lợi cho các đối tượng mua bán, vận chuyển ma túy từ bên kia biên giới vào nội địa.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, lực lượng công an và đồn biên phòng Triềng Khương đã thu thập được nhiều thông tin có giá trị.
Về các đường dây mua bán ma túy từ bên kia biên giới vào nội địa và các điểm mua bán sử dụng trái phép ma túy trên địa bàn.
Phục vụ triệt phá thành công nhiều vụ án.
Năm 2021, đồn biên phòng Triềng Khương và công an xã đã trực tiếp và phối hợp bắt giữ 22 vụ, 27 đối tượng phạm tội về ma túy.
Thu giữ tang vật gồm gần 3.400 gam hồng phiến, gần 300 gam heroin, 533 gam thuốc phiện, trên 20 triệu đồng tiền Việt Nam và nhiều tang vật liên quan khác.
Chúng tôi tập trung tuyên truyền đến từng bản, từng hộ dân về cái sự.
Tác hại của chất ma túy và sự nguy hiểm của tội phạm ma túy.
Trong năm 2021 đã giảm được số bản trọng điểm về ma túy và đạt 3 bản là không có ma túy.
Chúng tôi sử dụng các biện pháp nghiệp vụ để phòng ngừa và có hiệu quả đối với tội phạm ma túy.
Và thường xuyên tập trung, thường xuyên phối hợp với lực lượng biên phòng triệt xóa các điểm bán lẻ và tàng trữ ma túy.
Tăng cường phối hợp với lại bộ đội biên phòng tấn công mạnh vào các loại tội phạm, nhất là tội phạm ma túy.
Đấu tranh ngăn chặn tội phạm ma túy ở khu vực biên giới luôn là nhiệm vụ khó khăn, nguy hiểm.
Nhưng cán bộ chiến sĩ công an và bộ đội biên phòng nơi đây luôn chắc tay súng, sẵn sàng đấu tranh.
Không khoan nhượng với tội phạm ma túy, góp phần thực hiện tốt công tác đảm bảo an ninh trật tự vùng biên.
Bảo vệ vững chắc chủ quyền an ninh biên giới quốc gia.
Đội cảnh sát hình sự công an quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng vừa tiến hành phá chuyên án.
Và bắt giữ đối tượng Ngô Hoàng Phúc, trú tại quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng.
Là đối tượng cầm đầu đường dây cho vay lãi nặng.
Bước đầu, đối tượng khai nhận số tiền cho vay lên đến hàng tỷ đồng.
Từ tháng 4 năm 2021 đến thời điểm bị phát hiện, Phúc đã đứng ra cho nhiều người dân trên địa bàn thành phố Đà Nẵng.
Vay lãi nặng với số tiền hàng tỷ đồng.
Đối tượng mà Phúc hướng đến chủ yếu là các tiểu thương ở các.
Và người lao động.
Ngày 12 tháng 1, khi Phúc đang đi thu tiền con nợ thì bị bắt quả tang.
Khám xét khẩn cấp tại nhà đối tượng, lực lượng công an thu giữ nhiều tài liệu vật chứng.
Và số tiền hơn 700 triệu đồng.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Hải Châu đã ra quyết định khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can và thực hiện lệnh bắt tạm giam đối với Ngô Hoàng Phúc để tiếp tục điều tra mở rộng chuyên án.
Chỉ sau 3 ngày gây án, hai đối tượng là A Sũ 17 tuổi và A Thâu 18 tuổi.
Cùng chú tại xã Vinh Quang, thành phố Con Tum đã lần lượt bị lực lượng cảnh sát hình sự công an.
Thành phố Con Tum, tỉnh Con Tum bắt giữ cùng về tội danh trộm cắp tài sản.
Lợi dụng lúc gia chủ đang ngủ, hai đối tượng bịt kín mặt phá khóa đột nhập, phá hủy hai camera.
Và lấy đi tổng tài sản trị giá gần 40 triệu đồng.
Được biết, A Thâu vừa mãn hạn tù hồi tháng 11 năm 2021 sau khi chấp hành hình phạt 8 tháng tù giam.
Về tội danh trộm cắp tài sản.
Còn A Sũ trước đó cũng đã bị cơ quan công an khởi tố trong một vụ trộm cắp tài sản khác.
Tham gia mừng tân gia rồi rủ nhau tụ tập để đánh bạc, 11 đối tượng đã bị công an huyện Hữu Lũng.
Tỉnh Lạng Sơn bắt quả tang.
Công an huyện Hữu Lũng phối hợp với công an xã Sơn Hà đã phát hiện bắt quả tang 11 đối tượng đánh bạc.
Dưới hình thức sóc đĩa tại nhà của Nguyễn Thị Vân, chú tại xã Sơn Hà, huyện Hữu Lũng.
Tăng vật thu giữ tại chỗ là nhiều dụng cụ để đánh bạc.
Một điện thoại di động và gần 56 triệu đồng.
Các đối tượng khai nhận sau khi tham gia đám mừng tân gia tại nhà đối tượng Nguyễn Xuân Thao.
Cùng chú xã Sơn Hà đã rủ dê tụ tập để đánh bạc.
Tiếp tục với các tin tức về an ninh trật tự đáng chú ý.
Tòa án nhân dân cấp cao tại tp Hcm đã tuyên bác kháng cáo của tất cả các bị cáo và nguyên đơn dân sự.
Có kháng cáo trong vụ án tại Ngân hàng Đông Á.
Bị cáo Trần Phương Bình, cựu tổng giám đốc đã bị tuyên y án trung thân.
Tại phiên tòa, hội đồng xét xử nhận định cựu Tổng giám đốc Ngân hàng Đông Á Trần Phương Bình.
Đóng vai trò chủ mưu cầm đầu trong vụ án, gây thiệt hại nghiêm trọng cho ngân hàng.
Do vậy, hội đồng xét xử bác kháng cáo của bị cáo Trần Phương Bình, tuyên phạt tù chung thân.
Bị cáo Phùng Ngọc Khánh, nguyên Chủ tịch Hội đồng Quản trị kiêm Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần MNC.
Tám năm tù về tội vi phạm quy định về hoạt động ngân hàng, hoạt động khác liên quan đến hoạt động ngân hàng.
Các bị cáo còn lại, hội đồng xét xử tuyên phạt từ 2 năm tù treo đến 7 năm tù giam.
Đồng thời không chấp nhận kháng cáo của các bị cáo, kháng cáo của nguyên đơn dân sự và người liên quan.
Đang nhận được sự quan tâm đặc biệt của người dân.
Đó là anh Trung Văn Nam, quê ở huyện Nông Cống, tỉnh Thanh Hóa, đã bất chấp hiểm nguy lao vào đám khói cuồn cuộn.
Để tìm cách cứu mạng cháu bé bị mắc kẹt bên trong.
Hành động dũng cảm cứu người của anh Trung Văn Nam đã được Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc gửi thư khen.
Trong thư, Chủ tịch nước viết: "Cảm ơn anh, người có tấm lòng dũng cảm và một trái tim nhân hậu.
Một sức khỏe tốt đã cứu một gia đình thoát cảnh tang thương.
Những hình ảnh khốc liệt từ hiện trường vụ cháy.
Thế nhưng trong sự khốc liệt ấy sáng lên câu chuyện ấm áp, thông điệp tươi đẹp về tình người.
Trưa ngày 12 tháng 1, khi biết có vụ cháy xảy ra cạnh nhà.
Anh Trung Văn Nam cùng anh Dương Ngọc Vũ chạy ra xem.
Khi nhận thấy có người mắc kẹt trên tầng, ngay lập tức hai anh đã tìm cách cứu người.
Hình ảnh tại hiện trường đã cho thấy nếu anh Nam không kịp đưa cháu bé ra ngoài.
Thì chỉ vài giây nữa thôi, tính mạng cháu bé đã bị đe dọa.
Khi mà đứng ở trên đấy.
Mà trực tiếp ở trên đấy.
Thì lúc đấy thì cảm giác khi mà cứu bé ra rồi cảm giác rất thoải mái rồi.
Nhưng mà khi mà tối về mà nằm ngủ.
Nhiều khi mở điện thoại ra nhìn xem lại cái cảnh đấy.
Thì lúc đấy cứ trong đầu óc cứ tưởng tượng là nhìn thấy.
Cái tiếng nghe cái tiếng của bé kêu ở trong đấy.
Lúc đấy mình bắt đầu mới sợ.
Chứ còn khi mà trèo lên thì không, lúc đấy không thấy sợ gì cả.
Ngay khi những hình ảnh từ.
Hiện trường vụ cháy được người dân chia sẻ lên mạng xã hội.
Hàng triệu người bày tỏ sự xúc động, cảm phục.
Trước tinh thần dũng cảm quên mình để cứu người của anh Trung Văn Nam.
Còn với người thân của cháu bé.
Anh Nam như người đã sinh ra cháu lần thứ hai.
Anh Nam anh đã bất chấp cái việc đó để anh cứu cháu mình.
Thì suốt đời cháu mình và mình không thể nào quên được.

nó là một cái

cứu cháu bé ở trong một cái ngôi nhà mà đang bốc cháy ngừng ngục như thế

xả thân vì người khác để anh trung văn nam như vậy
Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc đã viết trong thư khen gửi anh Trung Văn Nam.
Hãy dập tắt những nguy cơ gây ra cháy nổ.
Nhưng hãy lan tỏa ngọn lửa của tình yêu thương.
Của sự nghĩa hiệp đến cộng đồng.
Vâng, thưa quý vị, hành động của anh Trung Văn Nam đã thắp sáng thêm niềm tin vào cuộc sống.
Vào những điều tốt đẹp, thiện lương và tấm lòng cao quý của con người.
Biểu dương hành động dũng cảm của anh Nam, chiều tối nay tại Ủy ban nhân dân.
Phường Tương Mai, quận Hoàng Mai, thành phố Hà Nội.
Phó Chủ tịch UBND tp Hà Nội Dương Đức Tuấn đã đến thăm.
Và trao bằng khen của Thủ tướng Chính phủ tặng anh Trung Văn Nam.
Chuyển sang những thông tin khác, cập nhật về diễn biến dịch COVID-19.
Cả nước ngày hôm nay đã ghi nhận 16.040 ca nhiễm mới.
Trong đó có 14 ca nhập cảnh và 16.026 ca ghi nhận trong nước tại 62 tỉnh, thành phố.
Riêng tại Hà Nội, lần đầu tiên vượt mốc 3.000 ca.
Cũng theo thống kê, Hà Nội hiện có hơn 300.000 người cao tuổi.
Chưa tiêm vaccine.
Đây là những người thuộc nhóm nguy cơ cao, có nhiều bệnh lý nền.
Nên không thể tập trung ở chỗ đông người để tiêm.
Chính vì vậy, thành phố Hà Nội đã triển khai tiêm vaccine ngay tại nhà.
Với quy trình tiêm được tuân thủ chặt chẽ.
Cụ bà Nguyễn Thị Nhật năm nay 74 tuổi, với bệnh lý nền khiến bà đi lại khó khăn.
Hiểu rõ điều này, tổ tiêm lưu động phường Lĩnh Nam, quận Hoàng Mai đã tới thăm khám.
Và tổ chức kíp tiêm chủng tại nhà cho bà.
Con cháu bà Nhật đều vui mừng bởi trước đây cũng nhiều trăn trở giữa việc tiêm và không tiêm cho bà. Bà nhà tôi thì bị bệnh nền run và bị đau thần kinh không đi lại được. Tôi không.

Không chỉ riêng bà Nhật, nhiều người cao tuổi.
Bệnh lý nền không thể đi lại, thậm chí cả những người khuyết tật.
Cũng đã được y tế phường khảo sát, lấy ý kiến và đến nhà tổ chức tiêm.
Việc tổ chức tiêm được tuân thủ theo quy trình nghiêm ngặt.
Với tổ tiêm 5 người, các khâu khám sàng lọc cho đến quy trình xử lý tình huống.
Phản ứng sau tiêm được các thành viên tổ tiêm nắm rõ.
Kíp của chúng tôi gồm 4 đến 5 người.
Gồm có bác sĩ khám sàng lọc cho bệnh nhân và điều dưỡng tiêm.
Cả đoàn viên.
Thanh niên quân sự ở bên phường nữa.
Đến cho một nhà, một bệnh nhân đấy.
Đợt này là tiêm cho các cụ tại nhà lần thứ hai rồi.
Là hai đợt rồi ạ.
Đã triển khai là hai đợt và được tất cả các cụ được rà soát.
Được bên trường rà soát để tiêm.
Các cụ là không đi được.
Hoặc các bị các bệnh không ra được điểm tiêm.
Hoặc là những người tàn tật cũng thế.
Chứ không phải riêng các cụ.
Cả những người trẻ mà tàn tật.
Mà không ra được thì bọn tôi đến tận nhà.
Tiêm cho những đối tượng đấy, công dân đấy.
Theo triển khai thì lực lượng y tế chúng tôi sẽ chia ra.
Trên mỗi dây tiêm.
Phụ trách từ 4 đến 5 nhà trong một buổi.
Ví dụ như một buổi chiều thì số lượng y tế của chúng tôi.
Thì chia ra thành khoảng 4 dây.
Giây, vì vậy thì một buổi chiều có thể chỉ có thể tiêm được.
Cho khoảng 20 đến 25 người.
Theo thống kê trên địa bàn.
Có 1.100 người cao tuổi. Qua quá trình giả soát.
và tổ chức tiêm trong thời gian qua.
Đã tiêm được cho 800 người.
Hiện toàn quận đang phấn đấu trong những ngày tới.
Tiêm hết cho người cao tuổi.
Đồng thời vận động bà con.
Phấn đấu hoàn thành kế hoạch trong thời gian tới.
Đến nay thì về cơ bản là tiêm.
Các mũi tiêm cho những người cao tuổi.
Từ 50 tuổi trở lên thì đạt 99.
Thế còn đối với người từ 18 tuổi trên địa bàn.
Tiêm đạt 99.
Còn đối với học sinh.
Tiêm mũi 1 thì đạt 99,2% và mũi 2 thì đạt 87.
Hiện nay số ca f trên địa bàn thành phố Hà Nội vẫn tăng cao.
Việc triển khai tiêm vaccine tại nhà.
Nhằm mục đích bảo vệ người thuộc nhóm nguy cơ cao mắc covid mười chín.
Sau 2 tuần triển khai.
Hiện các quận huyện trên toàn thành phố Hà Nội.
Đã cơ bản hoàn thành kế hoạch.
Công tác vận động và tiêm bổ sung.
Vẫn đang được các quận huyện triển khai.
Nhằm mục đích bao phủ vaccine lên toàn dân.
Đặc biệt là nhóm người nguy cơ cao.
Công tác xây dựng phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Phải tìm ra các giải pháp mang tính đột phá khơi thông.
Nhằm nâng cao chất lượng công tác.
Góp phần xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Thật sự trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại.
Đây là một trong những yêu cầu được Thượng tướng Trần Quốc Tỏ.
Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương.
Thứ trưởng Bộ Công an nhấn mạnh.
Tại hội nghị triển khai chương trình công tác năm 2022.
Của Cục Xây dựng Phong trào Bảo vệ An ninh Tổ quốc, Bộ Công an.
Vừa được tổ chức vào chiều nay tại thủ đô Hà Nội.
Năm 2021, bám chỉ đạo của Đảng ủy Công an Trung ương.
Lãnh đạo Bộ Công an, Cục Xây dựng phong trào và Bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Đã chủ động xây dựng ban hành nghị quyết, chương trình công tác.
Và tổ chức thực hiện nghiêm túc hiệu quả nghị quyết, chương trình đề ra.
Nỗ lực hoàn thành xuất sắc các nhiệm vụ chính trị được giao.
Góp phần vào thành tích chiến công chung của lực lượng công an nhân dân.
Trong đảm bảo tốt an ninh quốc gia, giữ gìn trật tự an toàn xã hội.
Thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an.
Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ đánh giá cao, ghi nhận, biểu dương và chúc mừng.
Những thành tích mà Cục Xây dựng phong trào bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Đã đạt được trong năm 2021.
Dự báo tình hình năm 2022 tiếp tục tiềm ẩn nhiều khó khăn.
Thách thức khó lường gay gắt hơn và phức tạp hơn.
Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ lưu ý công tác xây dựng phong trào.
Toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc phải tìm được các giải pháp.
Mang tính đột phá khơi thông.
Chính vì vậy, Cục Xây dựng phong trào bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Cần tiếp tục nâng cao nhận thức phong trào và công tác xây dựng phong trào.
Toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Thông qua phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc để xây dựng nền an ninh nhân dân.
Thế trận an ninh nhân dân vững chắc, xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Trong sạch, vững mạnh, tinh nhuệ, hiện đại, hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ chính trị được giao.
Cục Xây dựng phong trào bảo vệ an ninh Tổ quốc tiếp tục tăng cường rà soát.
Nghiên cứu để tham mưu cho Bộ điều chỉnh, bổ sung hoặc ban hành mới các văn bản.
Liên quan công tác xây dựng phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Công tác dân vận của lực lượng công an nhân dân.
đáp ứng với yêu cầu nhiệm vụ đặt ra trong tình hình mới.
Trước đó vào sáng nay tại Hà Nội, Thượng tướng Trần Quốc Tỏ.
Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Thứ trưởng Bộ Công an.
Đã tới dự hội nghị triển khai chương trình công tác năm 2022 của Cục Đào tạo Bộ Công an.
Năm 2021, Cục Đào tạo đã chủ trì phối hợp với các học viện trường Công an Nhân dân.
Và công an các đơn vị địa phương nghiên cứu xây dựng đề án nâng cao chất lượng giáo dục đào tạo.
Trong Công an Nhân dân giai đoạn 2021-2030, đáp ứng mục tiêu xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Thật sự trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại. Tổng kết thực hiện quyết.
Định số 1229 của Thủ tướng Chính phủ phê duyệt đề án quy hoạch nâng cao năng lực và chất lượng đào tạo.
Của cơ sở đào tạo bồi dưỡng trong Công an Nhân dân đến năm 2030.
Tham mưu lãnh đạo bộ phê duyệt đề án về đổi mới công tác tuyển sinh đại học chính quy.
Tuyển mới trong Công an Nhân dân giai đoạn 2022-2025, điều chỉnh một số nội dung quy định về đối tượng.
Điều kiện, tiêu chuẩn, quy trình thủ tục liên quan đến công tác tuyển sinh Công an Nhân dân năm 2021.
Đảm bảo phù hợp với tình hình thực tế.
Phát biểu tại hội nghị, Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ biểu dương chúc mừng những kết quả thành tích.
Mà Cục Đào tạo đạt được trong năm 2021.
Nhất trí với phương hướng nhiệm vụ công tác năm 2022, Thứ trưởng lưu ý Cục Đào tạo cần nhận thức rõ.
Về những thách thức, diễn biến phức tạp của tình hình thế giới, khu vực.
Các mối đe dọa an ninh truyền thống, phi truyền thống ảnh hưởng đến nước ta.
Thực tế trên đòi hỏi công tác công an nói chung, công tác giáo dục đào tạo nói riêng.
Phải tích cực chủ động đổi mới cho phù hợp với điều kiện, bối cảnh tình hình mới.
Phải bám sát yêu cầu thực tiễn, đào tạo những gì mà thực tiễn đòi hỏi.
Bên cạnh đó, đổi mới giáo dục đào tạo trong Công an Nhân dân phải thống nhất.
Hòa nhập với đổi mới giáo dục quốc dân và quốc tế.
Nhất là trong bối cảnh toàn cầu hóa, hội nhập quốc tế.
Sáng nay tại thành phố Hồ Chí Minh, Thượng tướng Nguyễn Văn Sơn, Thứ trưởng Bộ Công an cùng đoàn công tác.
Đã đến thăm và chúc Tết gia đình các đồng chí nguyên lãnh đạo Bộ Công an. Tại gia đình.
Các đồng chí nguyên Thứ trưởng Thi Văn Tám, Lâm Văn Thê, Thượng tướng Nguyễn Văn Sơn.
Thắp hương trước anh linh các đồng chí cố thứ trưởng.
Thượng tướng Nguyễn Văn Sơn dành thời gian thăm hỏi chúc Tết.
Động viên thân nhân các đồng chí nguyên Thứ trưởng Bộ Công an.
Cùng ngày, Thượng tướng Nguyễn Văn Sơn đã đến thăm chúc Tết các đồng chí nguyên Thứ trưởng Bộ Công an.
Trung tướng Võ Viết Thanh, Trung tướng Võ Thái Hòa, Thượng tướng Bùi Quang Bền và Thượng tướng Phạm Dũng.
Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn bày tỏ mong muốn các đồng chí nguyên lãnh đạo Bộ Công an.
Sẽ tiếp tục dành sự quan tâm đối với lực lượng, phát huy trí tuệ, bản lĩnh.
Kinh nghiệm để đóng góp nhiều hơn nữa với lực lượng công an nhân dân.
Chân thành cảm ơn sự quan tâm của Đảng ủy Công an Trung ương và lãnh đạo Bộ Công an.
Các đồng chí nguyên lãnh đạo Bộ Công an khẳng định sẽ tiếp tục sát cánh cùng lực lượng công an nhân dân.
Trong công tác bảo đảm an ninh quốc gia, giữ gìn trật tự an toàn xã hội.
Bảo vệ cuộc sống bình yên và hạnh phúc của nhân dân.
Thưa quý vị, dự hội nghị triển khai chương trình công tác năm 2022 của Công an tỉnh An Giang.
Thượng tướng Lương Tam Quang, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an đã ghi nhận.
Đánh giá cao những kết quả mà đơn vị đạt được trong năm vừa qua.
Trong năm 2021, trước những tác động và ảnh hưởng nặng nề của đại dịch covid mười chín.
Tình hình tội phạm, tệ nạn xã hội vẫn diễn biến phức tạp với những phương thức.
Thủ đoạn mới đặt ra những khó khăn và thách thức đối với lực lượng công an.
Song công an tỉnh An Giang đã làm tốt vai trò tham mưu cho lãnh đạo Bộ Công an.
Tỉnh ủy, Ủy ban nhân dân tỉnh trong lãnh đạo, chỉ đạo các ban ngành, đoàn thể.
Tổ chức triển khai thực hiện có hiệu quả các mặt công tác công an.
Góp phần giữ vững ổn định chính trị, đảm bảo trật tự an toàn xã hội.
Một trong số thành tích nổi bật là đã triệt xóa thành công đường dây đánh bạc dưới hình thức lô đề.
Với quy mô lớn trên 2 tỷ đồng đã tồn tại từ lâu năm, gây bức xúc dư luận.
Với những thành tích đạt được, Công an An Giang vinh dự được Chủ tịch nước trao tặng.
Huân chương chiến công hạng nhì vì đã có chiến công đặc biệt xuất sắc.
Trong công tác phòng chống dịch COVID-19. Cờ thi đua của Bộ Công an vì đã có thành tích xuất sắc.
Trong phong trào thi đua vì an ninh Tổ quốc năm 2021, góp phần đảm bảo an ninh quốc gia.
Và giữ gìn trật tự an toàn xã hội, ghi nhận biểu dương những thành tựu của Công an An Giang.
Trong thời gian qua, Thứ trưởng Lương Tam Quang mong muốn lực lượng công an toàn tỉnh.
Tiếp tục đoàn kết, sáng tạo, khắc phục, vượt qua mọi khó khăn, thử thách.
Chủ động nắm chắc tình hình, tham mưu tốt cho Tỉnh ủy, Ủy ban nhân dân tỉnh, Bộ Công an.
Giải quyết những vấn đề phức tạp nảy sinh ngay từ địa bàn cơ sở, đảm bảo an ninh.
An toàn các sự kiện chính trị trọng đại diễn ra trên địa bàn, góp phần quan trọng.
Vào công cuộc phát triển kinh tế tại địa phương.
Cũng trong sáng nay, Thượng tướng Lương Tam Quang, Ủy viên Trung ương Đảng.
Thứ trưởng Bộ Công an đã trao quyết định của Bộ trưởng Bộ Công an về công tác cán bộ.
Bổ nhiệm Phó Giám đốc Công an tỉnh An Giang.
Tại buổi lễ, Thứ trưởng Lương Tam Quang đã trao quyết định của Bộ trưởng Bộ Công an về việc điều động.
Và bổ nhiệm Đại tá Bùi Tấn Ân, Ủy viên chuyên trách, Ủy ban Kiểm tra Đảng ủy Công an Trung ương.
Đến nhận công tác và giữ chức vụ Phó Giám đốc Công an tỉnh An Giang.
Phát biểu tại buổi lễ, Thứ trưởng Lương Tam Quang chúc mừng Đại tá Bùi Tấn Ân được bổ nhiệm.
Chức vụ Phó Giám đốc Công an tỉnh An Giang, đồng thời mong muốn trên cương vị công tác mới.
Đại tá Bùi Tấn Ân sẽ tiếp tục phát huy những kiến thức, kinh nghiệm của mình, nhanh chóng tiếp cận công việc.
Cùng với Đảng ủy, Ban giám đốc Công an tỉnh An Giang phát huy vai trò lãnh đạo, chỉ đạo trên các mặt công tác.
Góp phần đảm bảo an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội, phục vụ phát triển kinh tế xã hội của địa phương.
Dịp này, Công an tỉnh An Giang cũng đã công bố các quy định về thành lập phòng an ninh mạng.
Và phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao công an tỉnh An Giang.
Chiều nay, Thiếu tướng Lê Quốc Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Tới dự và chỉ đạo tại hội nghị triển khai chương trình công tác năm 2022 của Cục Pháp chế và Cải cách Hành chính Tư pháp Bộ Công an.
Cục Pháp chế và Cải cách Hành chính Tư pháp Bộ Công an đã triển khai công tác pháp chế và cải cách hành chính tư pháp.
Một cách đồng bộ, có trọng tâm, trọng điểm, bám sát các nghị quyết chỉ thị của Đảng, Chính phủ, Quốc hội và các cơ quan cấp trên.
Tham mưu đề xuất với Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an xây dựng trình Quốc hội và Chính phủ nhiều luật, nghị định.
Xây dựng các chuyên đề trong đề án chiến lược xây dựng và hoàn thiện nhà nước pháp quyền xã hội chủ nghĩa Việt Nam đến năm 2030.
Định hướng đến năm 2045, các văn bản quy phạm pháp luật phù hợp với chủ trương, đường lối của Đảng.
Bảo đảm tính hợp hiến, hợp pháp, đồng bộ, thống nhất trong hệ thống văn bản quy phạm pháp luật.
Góp phần quan trọng vào việc thực hiện thắng lợi các nhiệm vụ đấu tranh phòng chống tội phạm và quản lý nhà nước về an ninh trật tự của lực lượng công an nhân dân.
Phát biểu tại hội nghị, ghi nhận và biểu dương những kết quả thành tích mà Cục Pháp chế và Cải cách Hành chính Tư pháp đã đạt được.
Đồng tình với phương hướng nhiệm vụ đặt ra trong năm 2022 của đơn vị.
Thứ trưởng Lê Quốc Hùng nhấn mạnh, cấp ủy, lãnh đạo đơn vị cần tiếp tục quán triệt sâu sắc, tập trung lãnh đạo chỉ đạo thực hiện đồng bộ, liên tục và có hiệu quả.
Các quan điểm, chủ trương, đường lối của Ban Chấp hành Trung ương Đảng, Bộ Chính trị, Ban Bí thư, Đảng ủy Công an Trung ương về công tác xây dựng chỉnh đốn Đảng.
Quan tâm hơn nữa đến việc xây dựng đội ngũ cán bộ làm công tác pháp chế, tiếp tục tham mưu với Đảng ủy Công an Trung ương.
Lãnh đạo Bộ Công an về các giải pháp hoàn thiện thể chế, xây dựng chủ trương, chính sách pháp luật về an ninh trật tự.
Nâng cao chất lượng thẩm định, tham gia ý kiến vào việc xây dựng các dự thảo văn bản quy phạm pháp luật về an ninh trật tự.
Chú trọng công tác kiểm tra, xử lý văn bản theo thẩm quyền, tham mưu với lãnh đạo bộ ban hành và tổ chức thực hiện chương trình tổng thể cải cách hành chính nhà nước giai đoạn 2021-2030 trong Công an Nhân dân.
Tiếp tục rà soát, cắt giảm, đơn giản hóa quy định liên quan đến hoạt động kinh doanh giai đoạn.
2020-2025. Dự hội nghị triển khai chương trình công tác năm 2022 của Cục Khoa học Chiến lược và Lịch sử Công an.
Thiếu tướng Lê Quốc Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Biểu dương Đảng ủy, lãnh đạo cục đã phát huy tốt vai trò trách nhiệm nêu gương của cấp ủy, người đứng đầu đơn vị.
Thực hiện có hiệu quả công tác xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng, xây dựng đơn vị đoàn kết thống nhất, hoàn thành tốt chương trình công tác năm đã đề ra.
Năm 2021, công tác nghiên cứu chiến lược đã vượt chỉ tiêu nhiệm vụ kế hoạch đề ra với 5 chuyên đề tham mưu Bộ Công an.
Báo cáo Ban Chấp hành Trung ương, Chính phủ, hoạt động nghiên cứu khoa học, lý luận, lịch sử từng bước được chú trọng hơn.
Nhiều vấn đề lớn từ thực tiễn được tổ chức tổng kết, nhiều chương trình khoa học cấp bộ trọng điểm được triển khai thực hiện.
Đặc biệt, công tác quản lý nhà nước đối với hoạt động nghiên cứu khoa học có chủ động, đổi mới, quyết liệt, tạo chuyển biến tích cực.
Sản phẩm khoa học được nghiệm thu đạt nhiều kết quả xuất sắc, có tính ứng dụng cao vào nhu cầu cấp thiết của thực tiễn công tác công an.
Dự báo những diễn biến phức tạp của tình hình thế giới, khu vực và trong nước sẽ diễn ra trong thời gian tới.
Thứ trưởng Lê Quốc Hùng yêu cầu Cục Khoa học Chiến lược và Lịch sử Công an phải là đơn vị tiên phong, đổi mới toàn diện phương thức, biện pháp làm việc.
Nhằm phục vụ yêu cầu hiện đại hóa của cả lực lượng công an, nghiên cứu đề xuất xây dựng cơ sở về dữ liệu nghiệp vụ.
Cơ sở dữ liệu về các công trình nghiên cứu khoa học, nghiên cứu lý luận công an, hiện đại hóa thông tin khoa học.
Thư viện nghiệp vụ trên cơ sở ứng dụng công nghệ số tiên tiến, phục vụ hiệu quả công tác nghiên cứu, tham mưu lãnh đạo chỉ huy trong công an nhân dân.
Trong công tác nghiên cứu lý luận cần ưu tiên những vấn đề mới, vấn đề khó, vấn đề mang tính đặc thù.
Đặc biệt ưu tiên các lĩnh vực gồm công nghệ thông tin, công nghiệp an ninh, kỹ thuật nghiệp vụ, điều tra, quản lý nhà nước về an ninh.
Đồng chí Thứ trưởng lưu ý, trong công tác lãnh đạo chỉ huy cần tiếp tục thực hiện tốt nguyên tắc tập trung dân chủ, khách quan, công khai, minh bạch.
Môi trường làm việc đoàn kết, thống nhất, phát huy vai trò trách nhiệm nêu gương của cấp ủy, nhất là người đứng đầu.
Tăng cường công tác thanh tra kiểm tra, tự thanh tra, tự kiểm tra để kịp thời phát hiện những hạn chế.
Đồng thời tiếp tục xây dựng, phát triển đội ngũ cán bộ làm công tác nghiên cứu khoa học, chiến lược ngang tầm nhiệm vụ.
Đoàn thanh niên cụm thi đua số 2, cụm thi đua số 5 Bộ Công an phối hợp với Đoàn thanh niên Công an tỉnh Lai Châu.
Thực hiện chương trình Xuân Tình Nguyện năm 2022 tại xã biên giới Nậm Ban, huyện Nậm Nhùn, tỉnh Lai Châu.
Đoàn đã tổ chức thăm tặng quà gia đình chính sách, các gia đình có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn.
Bàn giao công trình thanh niên thắp sáng đường biên với 20 bóng đèn năng lượng mặt trời tại bản Pá Pảng, xã Nậm Ban.
Trao 10 bộ máy tính với tổng giá trị hơn 200 triệu đồng.
Tại đây, đoàn cũng đã tiến hành test nhanh COVID-19, khám chữa bệnh và cấp phát thuốc miễn phí cho bà con nhân dân trên địa bàn xã.
Góp phần chia sẻ khó khăn vất vả của bà con dân tộc thiểu số nơi đây, động viên bà con vui xuân đón Tết.
Đây là một trong những chuỗi hoạt động thiết thực ý nghĩa chào mừng Đại hội đoàn các cấp nhiệm kỳ.
Ngăn chặn tàu cá nước ngoài khai thác hải sản trái phép trên vùng biển Việt Nam.
Kiên quyết bảo đảm an ninh trật tự và chủ quyền biển đảo.
Là những thông tin quan trọng được hai lực lượng cảnh sát biển Việt Nam và Hải quân nêu ra.
Trong hội nghị sơ kết công tác phối hợp năm 2021 vừa được tổ chức tại thủ đô Hà Nội. Trong năm
Năm 2021, lực lượng cảnh sát biển và hải quân đã phối hợp tuyên truyền phổ biến giáo dục pháp luật.
Cho nhân dân các tỉnh thành ven biển, vận động hỗ trợ ngư dân không khai thác thủy hải sản vi phạm vùng biển nước ngoài.
Và tham gia đấu tranh ngăn chặn tàu cá nước ngoài xâm phạm vùng biển nước ta.
Ngăn chặn xử lý hàng trăm vụ buôn lậu, gian lận thương mại trên biển.
Thường xuyên trao đổi thông tin về tình hình liên quan đến quản lý, bảo vệ chủ quyền, an ninh trật tự trên biển.
Thời gian tới, lực lượng cảnh sát biển và hải quân sẽ tăng cường trao đổi thông tin.
Thông báo cho ngư dân về tình hình thời tiết, kịp thời phối hợp tìm kiếm cứu hộ cứu nạn.
Ứng phó với sự cố môi trường, phối hợp tuần tra kiểm soát, nắm tình hình.
Giám sát hoạt động khai thác iuu tại các vùng biển giáp danh với các nước.
Bảo đảm an toàn hiệu quả, trao đổi kinh nghiệm trong công tác đào tạo huấn luyện.
Bồi dưỡng năng lực nghiệp vụ bảo vệ an ninh chủ quyền biển đảo của Tổ quốc.